Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã xin lỗi người dân Haiti liên quan đến trách nhiệm khiến dịch tả hoành hành tại quốc gia này.
Đây là lần đầu tiên vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đưa ra lời xin lỗi đối với người dân Haiti.
Phát biểu trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Ban Ki-moon ba lần nói lời xin lỗi bằng ba thứ tiếng: tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng địa phương Haiti.
Trong lời xin lỗi nhân danh Liên Hợp Quốc, ông cho rằng Liên Hợp Quốc đã không quan tâm đúng mức.
Khiến bệnh tả bùng phát và lan rộng khắp Haiti, đồng thời đưa ra lời xin lỗi chân thành về vai trò của Liên Hợp Quốc.
Một ủy ban độc lập do ông Ban Ki-moon chỉ định đã công bố báo cáo hồi năm 2011.
Cho biết không thể đưa ra kết luận cuối cùng về nguyên nhân bệnh tả bị lây truyền vào Haiti.
Tuy nhiên, năm 2013, các thành viên của một ủy ban độc lập khác đã công khai một bài báo kết luận rằng.
Các nhân viên người Nepal của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là tác nhân chính mang dịch tả vào Haiti.
Những nhân viên này đã nhiễm dịch bệnh trước khi được cử đến khu vực Caribe để hỗ trợ Haiti khắc phục hậu quả sau trận động đất lớn hồi năm 2010.